Tại Hà Nội, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước ngành Tài nguyên và Môi trường lần thứ tư.
Nhằm tổng kết đánh giá toàn diện phong trào thi đua và thực hiện công tác khen thưởng của ngành giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Và đề ra phương hướng nhiệm vụ, giải pháp đẩy mạnh hơn nữa phong trào thi đua yêu nước trong giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước đã đến dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Trong 5 năm qua, phong trào thi đua yêu nước của Bộ Tài nguyên và Môi trường luôn được duy trì thường xuyên, liên tục với nhiều hình thức.
Nội dung phong phú, phù hợp với thực tiễn, đạt được nhiều kết quả trong công cuộc xây dựng đất nước phát triển bền vững như.
Luật bảo vệ môi trường sửa đổi được Quốc hội thông qua với nhiều điểm mới, góp phần hoàn thiện thể chế chính sách, theo kịp với sự phát triển của đất nước.
Tích cực cải cách thủ tục hành chính, cắt giảm 63% điều kiện kinh doanh, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp.
Quản lý chặt chẽ và sử dụng hiệu quả các nguồn tài nguyên, tăng nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Hiện đại hóa ngành khí tượng thủy văn, nâng cao năng lực dự báo thích ứng với biến đổi khí hậu.
Cũng tại đại hội, 85 cá nhân và tập thể có thành tích xuất sắc đã được Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh trao tặng bằng khen và tôn vinh.